Dõi sát điện giải máu để kịp thời điều chỉnh. Khi tiểu lớn hơn 3 lít trên 24 giờ nên bù dịch bằng đường truyền tĩnh mạch, lượng bù dịch tùy thuộc vào lượng nước tiểu, chú ý bù đủ cả điện giải. Khi tiểu ít hơn 3 lít trên 24 giờ, không có rối loạn điện giải nặng thì chỉ cần uống Oresol. Sau khoảng 5 ngày, nếu người bệnh vẫn tiểu nhiều, cũng nên hạn chế lượng dịch truyền và uống vì thận đã bắt đầu phục hồi chức năng cô đặc.
Theo dõi sát nước tiểu trong 24 giờ để có biện pháp bù dịch thích hợp.
Thứ tư, giai đoạn phục hồi chức năng vẫn cần chú ý công tác điều dưỡng, chế độ ăn cần tăng bổ sung đạm khi ure máu đã về mức bình thường.
Theo dõi sát định kỳ theo chỉ dẫn thầy thuốc, tiếp tục điều trị nguyên nhân nếu có, chú ý các nguyên nhân có thể dẫn đến suy thận mạn tính, bệnh lý cầu thận, bệnh lý kẽ thận.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Lương Kỷ, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa, trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc khuyến cáo.
Thời tiết nắng nóng, người dân nên uống nước đều đặn trong ngày, chủ động uống ngay cả khi không khát để duy trì độ ẩm cho cơ thể.
Nên uống thêm tùy thuộc vào mức độ hoạt động thể lực.
Đó, chú ý trang bị đầy đủ bảo hộ lao động, các biện pháp chống nắng và mang theo nước bên mình khi tham gia các hoạt động ngoài trời, đặc biệt trong thời tiết nắng nóng dễ mất nước như hiện nay để tránh dẫn đến hậu quả như bệnh nhân trên.